Theo báo cáo về kết quả đảm bảo trật tự an toàn giao thông tháng 11 và 11 tháng qua của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tai nạn giao thông trong 11 tháng tiếp tục được kiềm chế, giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Một tháng qua, từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến ngày 15 tháng 11 năm 2016.
Toàn quốc xảy ra 19.429 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.907 người, bị thương 17.184 người.
So với cùng kỳ năm 2015, giảm 1.426 vụ, giảm 119 người chết, giảm 1.990 người bị thương.
Chỉ tính tháng 11 vừa qua, cả nước xảy ra 2.180 vụ, làm chết 787 người, làm bị thương 1.965 người.
So với tháng 10 năm 2016, tăng 342 vụ, tăng 107 người.